Cũng trong kết luận này, các cá nhân và đơn vị để xảy ra các sai phạm như hỗ trợ giải phóng mặt bằng sai đối tượng, hộ dân xây dựng nhà ở trái phép trên đất hay lúa cũng chỉ phải nhận trách nhiệm là chưa hoàn thành nhiệm vụ, thiếu kiểm tra, chưa chủ động.
Sau nhiều lần làm đơn tố cáo tới các cấp, các ngành để làm rõ sai phạm của cán bộ xã Nam Hồng trong việc tổ chức đấu thầu đất năm 2018.
Thì đến tháng 8 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiền Hải đã thừa nhận việc ông Đát, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Nam Hồng.
Có lời nói thuyết phục người tham gia đấu giá, nhường tài sản đấu giá lại cho ông Nguyễn Xuân Cường là không đúng quy định.
Tuy nhiên, hành vi này không đủ yếu tố cấu thành tội phạm.
Và suốt hơn 2 năm nay, 14 lô đất này vẫn chưa được mang ra đấu giá trở lại theo chỉ đạo của Bí thư huyện ủy Tiền Hải.
Nhiều đối tượng còn ngang nhiên tiến hành san lấp, chiếm dụng. Chỗ ông Cường mà chỉ ông.
ủy ban nhân dân xã nam hồng
Từ ngày đấy đến bây giờ là cũng coi như là không có chính quyền, không có pháp luật gì cả. Kết luận thanh tra công ra thì công vẫn cứ xây cầu và công vẫn cứ đi san lấp, công làm bình thường, coi như là không có gì xảy ra cả, cứ như của ông ấy thôi. Được biết, Ủy ban Nhân dân huyện Tiền Hải đã chỉ đạo kiểm điểm trách nhiệm đối với những cán bộ vi phạm liên quan đến kết luận số 40.
Tuy nhiên, trong báo cáo tổng kết công tác nhiệm vụ năm 2019 của Đảng ủy xã Nam Hồng thì hoàn toàn không nhắc đến những sai phạm hay kiểm điểm trên.
Được biết, kết thúc năm thì đồng chí Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Nam Hồng được xếp loại hoàn thành nhiệm vụ.
Còn cán bộ địa chính xã thì được xếp loại hoàn thành nhiệm vụ ở mức độ còn hạn chế.
Sau những sai phạm được chỉ ra tại kết luận 43 của thanh tra huyện Tiền Hải.
Người dân tiếp tục phát hiện thêm nhiều hành vi vi phạm pháp luật khác của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Nam Hồng và cán bộ địa chính xã.
Một số công dân của ba xã Nam Hồng, Nam Hà và Nam Thanh đều đồng loạt gửi đơn tố cáo tới Ủy ban nhân dân huyện Tiền Hải.
Và sau rất nhiều lá đơn tố cáo trực tiếp ông Phạm Văn Đát, thì đến ngày 20 tháng
chủ tịch ủy ban nhân dân huyện tiền hải đã gửi đơn tố cáo tới ủy ban nhân dân huyện tiền hải
Đã có kết luận một số nội dung.
Trong đó có nội dung ông Đát cùng với cán bộ địa chính là ông Tạ Văn Điền nhận 35 triệu đồng của ông Vũ Ngọc Nam, thôn Tam Bảo để làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Việc giao, nhận tiền đều không có phiếu thu hay giấy biên nhận.
Điều này đã được Ủy ban nhân dân huyện Tiền Hải xác minh là đúng và vi phạm điểm E khoản 7.
điều chín mươi bảy nghị định bốn mươi ba hai nghìn mười bốn ndcp

Ông Tạ Văn Điền được kết luận là có hành vi vi phạm pháp luật, còn ông Phạm Văn Đát chỉ là chưa hoàn thành nhiệm vụ người đứng đầu.
Qua tìm hiểu, suốt hơn 10 năm nay tại xã Nam Hồng có hàng chục hộ dân đã nộp tiền cho cán bộ địa chính và lãnh đạo xã để làm bìa đỏ.
Nhưng vẫn có nhiều hộ kém may mắn, tiền mất mà đến giờ vẫn chưa được việc.

tất cả mỗi ông kia là mỗi ông bốn triệu mỗi ông trên ngoài ông đát ông huyền ông tuyến rồi ông điền
bắt mình bị bắt cũng bắt là làm giấy nhưng mà nó không đưa giấy

nhưng mà ông bảo là thế này phải chờ lại đến xem ba sang năm
không làm thủ tục được là mình vào có thúc ông ông bảo cứ làm mày ra cứ làm có sao sao chịu
Có một số là chúng tôi đề nghị là cơ quan thanh tra của huyện phải vào cuộc.
Thế nhưng mà đến nay là mấy tháng trôi qua rồi mà chúng tôi thấy là cũng chưa thấy có một cái kết quả gì cả.
Có thể nói, công tác quản lý, sử dụng đất tại Nam Hồng đang có rất nhiều bất cập và sai phạm.
Lãnh đạo địa phương và cán bộ chuyên môn dường như đang làm ngơ cho các sai phạm ngang nhiên diễn ra.
Diện tích đầm thủy sản rộng tới gần 95.000 m hai này.
Theo quyết định năm 2016 của Ủy ban nhân dân huyện Tiền Hải cho ông Phạm Văn Duệ thuê để thực hiện dự án nuôi trồng thủy sản đến tận năm 2000.
Tuy nhiên, theo phản ánh của người dân, đến nay ông Duệ đã ngang nhiên tiến hành múc đất từ ao thủy sản lên để lấp dần từng phần diện tích.
Làm bến bãi và tiến hành hoạt động tập kết, mua bán cát, vật liệu xây dựng trái phép.
Thậm chí, ông này còn mua lại một số diện tích đầm xung quanh để mở rộng hoạt động.
Việc xây dựng bến bãi bất hợp pháp làm ảnh hưởng tới giao thông chung và tiềm ẩn nhiều nguy cơ tới an toàn đê điều.
Mặc dù trạm trưởng trạm y tế đã nhiều lần báo cáo trực tiếp và bằng văn bản cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, nhưng không có bất kỳ xử lý nào từ phía chính quyền địa phương.
Ngày 23 tháng 4 năm 2020, Ủy ban nhân dân huyện Tiền Hải đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân xã Nam Hồng kiểm tra, giải quyết đơn kiến nghị của công dân.
Tuy nhiên, lãnh đạo xã Phạm Văn Đát vẫn bỏ ngoài tai.
Tìm hiểu sâu hơn những nội dung người dân tố cáo, chúng tôi thấy nhiều vi phạm không chỉ liên quan tới Ủy ban Nhân dân xã Nam Hồng mà còn có trách nhiệm thuộc về Đảng ủy xã.
Cụ thể, người dân tố cáo chính quyền địa phương đã tự ý đào múc đất nông nghiệp, phá vỡ mặt bằng, sử dụng sai mục đích.
Khi tổ xác minh của Ủy ban nhân dân huyện tiến hành kiểm tra thì xã Nam Hồng lý giải rằng đây là chủ trương đã được Đảng ủy xã phê duyệt.
Nhưng trong tất cả các văn bản, nghị quyết của.
Đảng ủy xã đều không đề cập tới nội dung này.
Ông Vũ Thành Chư và ông Vũ Văn Đông là những người đứng đầu đơn tố cáo vi phạm của cán bộ xã Nam Hồng.
Qua trao đổi được biết, người dân đã tố cáo tới 12 sai phạm, nhưng trong kết luận số 01 của Ủy ban nhân dân huyện chỉ đề cập tới 7 nội dung.
Còn 5 nội dung vẫn chưa có kết luận như việc đầu tư xây dựng chợ Nam Hồng và lò đốt rác thải xã Nam Hồng có nhiều mập mờ.
Cụ thể, hai công trình này mặc dù mới chỉ đi vào.
Hoạt động một thời gian ngắn nhưng đã xuống cấp, hỏng hóc.
Nhiều hạng mục không được thi công và bảo đảm chất lượng như thiết kế ban đầu.
Tổng kinh phí xây dựng cho hai công trình này là trên 3 tỷ đồng.
Tiếp đó, người dân còn tố cáo năm 2019, Ủy ban nhân dân xã Nam Hồng đã lập danh sách khống các hộ dân bị ảnh hưởng do dịch tả lợn châu Phi.
Theo đó, nhiều hộ không nuôi lợn vẫn nhận tiền hỗ trợ của nhà nước lên tới vài chục triệu đồng.
Nhiều hộ thì được Ủy ban nhân dân xã lập danh sách tăng thêm số lợn bị tiêu hủy rồi thu lại khoản tiền chênh lệch so với thực tế.
Số tiền hỗ trợ do dịch tả lợn châu Phi năm 2019 được Ủy ban Nhân dân xã Nam Hồng báo cáo là lên tới hơn 4,6 tỷ đồng.
Tiền cả 13 con ra xã là phó chủ tịch là đòi lại tớ là 5 triệu, 5 triệu 2. Trong suốt hơn 2 năm, sau rất nhiều đơn tố cáo của người dân đối với Ủy ban Nhân dân xã Nam Hồng và trực tiếp là người đứng đầu, Chủ tịch Phạm Văn Đát.
Thì đến nay, Ủy ban dân huyện Tiền Hải mới chỉ có hai kết luận xác minh.
Điều khó hiểu là cho đến nay thì tất cả những sai phạm hay cán bộ có liên quan thì vẫn chưa bị xử lý.
Điều này gây bất bình và hàng loạt nghi vấn được đặt ra là có hay không.